Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đoàn đại biểu chức sắc, chức việc, đại diện cho 17 tổ chức tôn giáo Việt Nam.
Cùng dự buổi tiếp có đại diện lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Tôn giáo Chính phủ.
Hiện nay, cả nước có 39 tổ chức tôn giáo của 14 tôn giáo được nhà nước công nhận và cấp đăng ký hoạt động.
Với 28.000 cơ sở thờ tự, gần 25 triệu tín đồ, chiếm khoảng 27% dân số cả nước.
Tín đồ các tôn giáo là lực lượng đông đảo trong phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đã và đang tiếp tục góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với sự phong phú của đời sống tín ngưỡng, Việt Nam được xếp thứ ba trên thế giới về mức độ đa dạng tín ngưỡng tôn giáo.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Việt Nam là quốc gia có truyền thống văn hóa lâu đời.
Có lịch sử hàng nghìn năm văn hiến dựng nước và giữ nước, là quốc gia đa dân tộc, đa tôn giáo.
Trong các giai đoạn cách mạng, Đảng và Nhà nước luôn thực hiện nhất quán chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết đồng bào theo các tôn giáo khác nhau và đồng bào không theo tôn giáo.
Với những chủ trương chính sách đúng đắn, nhất quán của Đảng và Nhà nước về tôn giáo và công tác tôn giáo.
Trong những năm qua, đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào các tôn giáo ngày càng được cải thiện.
Nhiều tín đồ chức sắc, chức việc trở thành các gương điển hình tiên tiến trong lao động, sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, góp phần phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chúng ta vẫn phải tiếp tục phát huy được cái sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, sức mạnh đoàn kết các tôn giáo.
Sức mạnh đoàn kết của đồng bào theo đạo và đồng bào không theo đạo.
Để chúng ta vượt qua những khó khăn thách thức, để tận dụng được những cái thời cơ vận hội.
Để mà thực hiện thắng lợi.

Thời gian tới thì cái hoạt động tôn giáo và công tác tôn giáo.
Của chúng ta cũng phải nhằm tiếp tục động viên cổ vũ để tăng cường cái khối đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường đoàn kết đồng bào các tôn giáo trong cái khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát huy sức mạnh tổng hợp để thực hiện thắng lợi cái sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Tôn giáo Chính phủ.
Các đoàn thể nhân dân, các tổ chức xã hội tăng cường vận động tín đồ.
Các tôn giáo hòa nhập cùng cộng đồng, tích cực tham gia các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động ngăn ngừa và đấu tranh làm thất bại âm mưu.
Và hoạt động của các thế lực thù địch, phản động lợi dụng tôn giáo chống phá sự nghiệp cách mạng của nhân dân.
Chủ tịch nước mong các tôn giáo tiếp tục phát huy đường hướng đồng hành cùng dân tộc.
Đoàn kết chặt chẽ giữa các tôn giáo khác nhau, đoàn kết đồng bào có đạo và đồng bào không có đạo.
Cùng nhân dân cả nước chung sức đồng lòng xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp, phát triển bền vững.